Ngày 24 tháng 4, các cơ quan chức năng của Việt Nam, Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Và hãng hàng không Vietjet Air đã phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại.
Đưa về nước an toàn hơn 200 công dân Việt Nam từ Singapore.
Bao gồm trẻ em dưới 18 tuổi, người ốm đau, người đang chữa bệnh tại Singapore.
Và những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Ngay sau khi hạ cánh xuống sân bay quốc tế Cần Thơ, toàn bộ phi hành đoàn và hành khách.
Đã được kiểm tra y tế và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Ngoại giao sẽ phối hợp với Bộ Y tế.
Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Quốc phòng cùng các hãng hàng không trong nước.
Tiếp tục tổ chức một số chuyến bay đưa công dân Việt Nam có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Về nước trên cơ sở diễn biến dịch bệnh trong nước và quốc tế.
Cũng như khả năng tổ chức tiếp nhận, cách ly ở trong nước.